Liên quan đến vụ tai nạn giao thông tại tỉnh Hưng Yên khiến 4 học sinh thương vong những ngày gần đây đang gây xôn xao dư luận.
Theo những thông tin ban đầu thì chủ chiếc xe gây tai nạn chính là chủ tịch Ủy ban nhân dân một xã thuộc tỉnh Hưng Yên.
Chủ xe là ông Phạm Văn Thụy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Trung Nghĩa, tỉnh Hưng Yên.
Thế nhưng ban đầu thì ông này phủ nhận mình là người điều khiển phương tiện gây tai nạn.
Đồng thời có một người khác là Nguyễn Văn Quyền lại đến công an tự nhận là lái xe gây tai nạn.
Thế nhưng đến ngày hôm qua, ông Thủy tức là chủ chiếc xe lại đến cơ quan công an khai nhận.
Mình mới là người trực tiếp điều khiển phương tiện gây tai nạn rồi bỏ trốn.
Vụ tai nạn đã khiến một em học sinh tử vong và ba em khác bị thương nặng.